Tính đến thời điểm sát giờ khai mạc tuần lễ cấp cao APEC 2017, đã có gần 3.000 nhà báo từ khắp nơi trên thế giới.
Đăng ký tác nghiệp tại Trung tâm Báo chí Quốc tế APEC 2017 Đà Nẵng.
Trung tâm có đầy đủ các phòng chức năng như an ninh, y tế, khu ăn uống phục vụ 24 trên 24 giờ.
Phòng họp báo có sức chứa tới hơn 1.000 phóng viên, được trang bị hệ thống âm thanh, ánh sáng cùng cabin phiên dịch.
Đặc biệt tại đây còn có 67 phòng dành riêng cho các hãng thông tấn quốc tế.
Với đầy đủ trang thiết bị và đường truyền internet băng thông rộng.
Theo Ban Quản lý Trung tâm Báo chí APEC 2017, trong không gian 3 tầng của trung tâm.
Công tác tác nghiệp của các phóng viên sẽ được hỗ trợ, bảo đảm tối đa.
Đến nay đã có gần 3.000 phóng viên trong nước và quốc tế đăng ký tới Đà Nẵng.
Tham dự đưa tin tuần lễ cấp cao APEC 2017, trong đó có các hãng thông tấn báo chí lớn nhất trên thế giới.